Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ vừa công bố bệnh tả lợn châu Phi đã ghi nhận thêm tại 21 hộ chăn nuôi của 19 ấp.
Khu vực Cái Răng, Bình Thủy, Thốt Nốt, Phong Điền, Cờ Đỏ và Vĩnh Thạnh. Tổng đàn lợn là 728 con, số lợn đã tiêu hủy là 430 con, khối lượng hơn 27,5 tấn.
Như vậy, tính đến thời điểm này, tả lợn đã được ghi nhận tại 307 hộ nuôi ở tất cả 9 quận huyện trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Tổng số lợn nhiễm bệnh là 8.920 con, trong đó lợn bệnh là 4.397 con, chết 2.038 con, số lợn tiêu hủy là 8.233 con.
Ngành thú y thành phố Cần Thơ đã lập 23 chốt tạm thời để kiểm định chặt chẽ việc vận chuyển, mua bán, giết mổ động vật trên địa bàn.
Tổ chức tiêu độc khẩn cấp và vận động người chăn nuôi khử trùng môi trường, chăn nuôi an toàn.
Bên cạnh đó công khai mức hỗ trợ chủ vật nuôi có đàn mắc bệnh, nghi mắc bệnh buộc phải tiêu hủy.